Tại các nước phát triển, kinh tế hợp tác xã vẫn đóng vai trò quan trọng của nền kinh tế.
Tại Đức, một quốc gia có mô hình hợp tác xã phát triển, kinh nghiệm cho thấy công tác kiểm toán thường xuyên đối với các hợp tác xã là một động lực để nâng cao chất lượng dịch vụ và hoạt động của các hợp tác xã trong bối cảnh hội nhập của nền kinh tế.
Tại Việt Nam hiện nay có 3 loại hình kiểm toán, đó là kiểm toán độc lập, kiểm toán nội bộ và kiểm toán nhà nước.
Tuy nhiên hiện Việt Nam chưa có kiểm toán riêng cho khu vực kinh tế hợp tác xã. Do đó cần tổ chức kiểm toán hợp tác xã để từ đó rút ra nhận xét, đánh giá về tính đúng đắn, đầy đủ, trung thực, không chỉ về tài chính mà còn bao gồm báo cáo chế độ tài chính, kế toán hợp tác xã.
Tại nước Đức, một nước có mô hình hợp tác xã phát triển, kiểm toán hợp tác xã ra đời sớm và đóng vai trò quan trọng thúc đẩy hợp tác xã phát triển.
có đến hơn chín mươi của các hợp tác xã phát triển
Hợp tác xã tại Đức được kiểm toán hàng năm. Điều này làm giảm nguy cơ phá sản, giải thể đối với các hợp tác xã.
Các chuyên gia kiểm toán đã hỗ trợ, tư vấn giúp các hợp tác xã thấy được điểm mạnh, điểm yếu và chỉ ra những nguy cơ, rủi ro có thể xảy ra trong tương lai gần.
Từ đó, các hợp tác xã có định hướng xây dựng kế hoạch phát triển, đồng thời đề ra những biện pháp phòng ngừa, giảm bớt thiệt hại khi xảy ra rủi ro.
Vì vậy, đa số các hợp tác xã ở Đức đều phát triển ổn định và bền vững.
Ở Cộng hòa Liên bang Đức từ 80 năm nay không hề có một hợp tác xã nào bị phá sản, trong khi hàng nghìn doanh nghiệp khác nhau bị phá sản mỗi năm.
Một trong những yếu tố quan trọng nhất quyết định đến sự an toàn và lành mạnh của từng hợp tác xã và cả hệ thống hợp tác xã ở Đức là đã và đang áp dụng một mô hình cơ chế kiểm toán hợp tác xã.
Hiện nay Cộng hòa Liên bang Đức đang giúp Việt Nam triển khai thí điểm.
Tổ chức mô hình kiểm toán tại một số tỉnh như Tiền Giang, Thái Nguyên, An Giang.
Kết quả bước đầu cho thấy, đa số các hợp tác xã được kiểm toán, được tư vấn đều nhận ra được những tồn tại bất cập trong hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ của mình.
Và đã có những giải pháp hữu hiệu để đổi mới, phát triển và từng bước nâng cao hiệu quả hoạt động của hợp tác xã.

Rất quan trọng đối với sự phát triển bền vững của mô hình kinh tế tập thể, nòng cốt là các hợp tác xã, bởi nó đảm bảo tính minh bạch, công khai trong hoạt động của các hợp tác xã.
Tuy nhiên, tại Việt Nam, công tác kiểm toán hợp tác xã còn rất mới mẻ. Vì vậy, việc nghiên cứu cũng như học hỏi kinh nghiệm từ các nước phát triển về phát triển kinh tế hợp tác xã để áp dụng phù hợp với thực tiễn tại Việt Nam là hết sức cần thiết.